tăng thu nhập cho người lao động
Bước sang năm 2020, để hoạt động khuyến công tiếp tục phát huy hiệu quả.
Trung tâm khuyến công đã đề ra phương hướng, xây dựng kế hoạch, giải pháp thực hiện cụ thể.
Theo đó, trung tâm sẽ tăng cường phối hợp các cấp ủy Đảng, chính quyền, đoàn thể địa phương.
Chỉ đạo điều hành về công tác khuyến công, khuyến khích các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Tham gia hỗ trợ hoạt động khuyến công.
Hỗ trợ có chọn lọc các cơ sở doanh nghiệp trong các cụm công nghiệp, làng nghề.
Để làm đầu tàu phát triển sản xuất công nghiệp nông thôn.
Liên kết các doanh nghiệp sản xuất với thương nghiệp.
Tạo sự hợp tác và cạnh tranh lành mạnh trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Cái hỗ trợ khuyến công của tỉnh thì nó mang được các cái lợi ích, tạo được các cái động lực.
Cho các doanh nghiệp họ mạnh dạn đầu tư đổi mới được cái trang thiết bị.
Nhằm nâng cao các năng suất, chất lượng sản phẩm, giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Tiết kiệm được năng lượng và sản xuất sạch hơn.
Trung tâm cũng sẽ ưu tiên khuyến khích và tăng cường các hoạt động hỗ trợ ứng dụng.
Phát triển khoa học công nghệ trong sản xuất kinh doanh tại các cơ sở sản xuất.
Tiếp tục đẩy mạnh và mở rộng phương thức hoạt động thông tin tuyên truyền.
Bằng nhiều hình thức nhằm phổ biến, truyền tải kịp thời, đầy đủ.
Về cơ chế chính sách hoạt động khuyến công, phân cấp cho các địa phương.
Thực hiện công tác tuyên truyền, vận động khuyến khích các cơ sở doanh nghiệp.
Thực hiện chương trình khuyến công.
Những năm qua, chương trình khuyến công của tỉnh Bắc Ninh đã hỗ trợ có chọn lọc.
Cơ sở, doanh nghiệp trong các cụm công nghiệp, làng nghề để làm đầu tàu phát triển.
Sản xuất công nghiệp nông thôn, liên kết các doanh nghiệp sản xuất với thương nghiệp.
Tạo sự hợp tác và cạnh tranh lành mạnh trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Đồng thời tạo điều kiện để các cơ sở sản xuất tham gia ứng dụng khoa học.
Kỹ thuật tiến bộ, thay đổi công nghệ, ưu tiên các cơ sở có định hướng phát triển.
Sản xuất về công nghiệp hỗ trợ mũi nhọn như điện, điện tử, cơ khí và nhựa.
Hỗ trợ đào tạo nghề cho người lao động tại các cơ sở đó để nắm bắt và làm chủ công nghệ.
Ngoài ra, tập huấn bồi dưỡng năng lực cho các cơ sở về quy trình sản xuất.
Trao đổi thông tin, mối liên hệ, liên kết để tham gia chuỗi giá trị toàn cầu.
Nhằm nâng cao hơn nữa chất lượng hoạt động khuyến công.
Góp phần xây dựng tỉnh Bắc Ninh trở thành tỉnh công nghiệp.
Thời gian tới, Trung tâm Khuyến công xác định tiếp tục đào tạo và nâng cao năng lực cho cán bộ.
Tư vấn cho các doanh nghiệp, cơ sở công nghiệp nông thôn lựa chọn hướng đầu tư phù hợp.
Tư vấn xây dựng thương hiệu sản phẩm công nghiệp nông thôn, tăng cường công tác quảng bá, giới thiệu sản phẩm.
Có thể nói, công tác khuyến công thời gian qua đã góp phần tích cực thực hiện kế hoạch sản xuất công nghiệp.
Tiểu thủ công nghiệp tại địa phương, khẳng định vai trò quan trọng trong việc động viên.
Huy động các nguồn lực trong xã hội, góp phần thúc đẩy chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Cơ cấu lao động nông thôn, đảm bảo an sinh xã hội, đồng thời thúc đẩy sự ra đời các doanh nghiệp.
Hợp tác xã sản xuất tiểu thủ công nghiệp trong nông nghiệp và nông thôn.
Tạo lập mô hình đổi mới công nghệ, đầu tư chiều sâu, tạo việc làm.
Có kỹ thuật cho người lao động, gia tăng giá trị sản xuất.
Vấn đề sử dụng điện tiết kiệm hợp lý đã và đang ngày càng trở nên bức thiết hơn bao giờ hết.
Trong rất nhiều các giải pháp để tiết kiệm điện thì có lẽ việc thực hiện công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được chú trọng.
Những năm qua, Trung tâm Khuyến công và Tư vấn Phát triển Công nghiệp tỉnh Bắc Ninh.
Khuyến công Bắc Ninh đã đặc biệt chú trọng vào công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của người dân về việc sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Một trong những giải pháp tối ưu hiện nay giúp ngành điện cũng như đất nước.
Trong việc đảm bảo an ninh năng lượng, nhất là trong điều kiện nguồn cung điện đang còn thiếu.
So với nhu cầu của nền kinh tế và cũng như khi giá điện được điều chỉnh tăng thêm 8,9.
Thì việc tiết kiệm điện sẽ ngày càng đóng vai trò quan trọng hơn.
Giúp doanh nghiệp tiết kiệm chi phí và tối ưu hóa hoạt động sản xuất kinh doanh.
năm hai nghìn mười chín trung tâm khuyến công và tư vấn phát triển công nghiệp tích kiệm
Trung tâm Khuyến công Bắc Ninh đã đưa vào triển khai chương trình sử dụng năng lượng tiết kiệm.
Và hiệu quả trên địa bàn tỉnh với nhiều nội dung thiết thực.
Theo đó, trung tâm đã tổ chức các hội nghị tập huấn về tiết kiệm năng lượng.
Cho các cơ quan, đơn vị và hộ gia đình trên địa bàn tỉnh.
Phát động cuộc thi tìm hiểu về tiết kiệm năng lượng cho học sinh cấp tiểu học trên địa bàn tỉnh.
Và phát hành hơn 7.000 quyển sổ tay em học tiết kiệm năng lượng.
Ngoài ra, trung tâm cũng đã phát hành hơn 7.000 cuốn sổ tay sử dụng năng lượng tiết kiệm.
Và hiệu quả trong gia đình tới các hộ dân.
Em đã được học cách tiết kiệm năng lượng điện từ cô giáo dạy ở trên lớp.
Trong những tiết giảng và được tuyên truyền qua những trò chào cờ và sinh hoạt ở nhà trường.
Bên cạnh đó, trung tâm tập trung giới thiệu các ứng dụng công nghệ khoa học.
Kỹ thuật tiên tiến trong lĩnh vực năng lượng đến các doanh nghiệp và người dân.
Để tạo điều kiện cho doanh nghiệp, người dân tiếp cận với công nghệ hiện đại.
Về sản phẩm tiết kiệm năng lượng, đồng thời giới thiệu ưu điểm của những thiết bị.
Chiếu sáng tiết kiệm năng lượng, qua đó khuyến khích người dân, doanh nghiệp.
Sử dụng những thiết bị này thay thế cho những thiết bị tiêu tốn năng lượng thế hệ cũ.
bên cạnh đó trung tâm tập trung giới thiệu các ứng dụng công nghệ khoa học
Lĩnh vực hỗ trợ cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa trong khu vực nông thôn thiết thực hơn và giúp cho tỉnh, Ủy ban tỉnh nắm bắt được các xu thế phát triển.
Của các doanh nghiệp trên địa bàn, đồng thời là có một cơ chế chính sách hỗ trợ.
Kịp thời, hiệu quả cho các doanh nghiệp.
Có thể nói, hiệu quả từ các chương trình khuyến công những năm qua.
Đã mang lại nhiều thay đổi tích cực cho nền kinh tế tỉnh Bắc Ninh.
Từng bước làm thay đổi diện mạo công nghiệp nông thôn, góp phần phát triển công nghiệp.
Tiểu thủ công nghiệp của tỉnh theo hướng hiệu quả và bền vững.
Những năm qua, hoạt động khuyến công trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Đã khẳng định được vai trò quan trọng trong việc khuyến khích thúc đẩy công nghiệp.
Tiểu thủ công nghiệp phát triển, hỗ trợ các doanh nghiệp, cơ sở công nghiệp nông thôn.
Xác định hướng đi đầu tư đúng đắn, có hiệu quả, đổi mới công nghệ.
Và hoàn thiện hệ thống máy móc, thiết bị sản xuất, tạo cơ sở nâng cao năng lực quản lý.
Mở rộng sản xuất, kinh doanh, tăng sức cạnh tranh trên thị trường.
Công tác khuyến công góp phần tích cực hơn nữa trong phát triển công nghiệp nông thôn.
Giúp các cơ sở công nghiệp nông thôn sản xuất ổn định, đứng vững và khẳng định vị trí trên thị trường.
Tỉnh Bắc Ninh đã thể hiện bước đầu sự sáng tạo và cập nhật của mình.
Trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghệ diễn ra nhanh và mạnh mẽ trên toàn cầu.
Trong thời kỳ hội nhập, công tác khuyến công thời gian tới.
Ngoài các nội dung đã và đang triển khai, cần thiết đề xuất.
Và triển khai nội dung tổ chức khóa đào tạo khởi sự doanh nghiệp.
Quản trị doanh nghiệp nhằm bổ sung một phần kiến thức cho cơ sở công nghiệp nông thôn.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.